Trước tình hình bão số 7 đang di chuyển nhanh vào vịnh Bắc Bộ và có khả năng đổ bộ vào đất liền vào sáng ngày mai ngày 19 tháng 10.
Sáng nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp bàn giải pháp ứng phó với cơn bão số 7.
Theo báo cáo nhanh tại cuộc họp, hiện nay bão số 7 đang di chuyển nhanh vào Vịnh Bắc Bộ.
Phạm vi ảnh hưởng của bão rộng từ Quảng Ninh đến Nam Định.
Thời gian đổ bộ vào khoảng từ 10 h đến 19 h ngày 19 tháng 10.
Khi vào bờ, cường độ cấp 10, cấp 11, giật cấp 12, cấp 13.
Lượng mưa sẽ tập trung nhiều tại ba tỉnh là Quảng Ninh, Hải Phòng và Lạng Sơn.
Phạm vi mưa sẽ tiếp tục lan rộng ra các tỉnh Bắc Bộ.
Vì vậy, công tác đảm bảo an toàn hồ chứa, đặc biệt là các hồ chứa nhỏ sung yếu tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Đang được Tổng cục Thủy lợi tập trung triển khai.
Những cái hồ mà những hồ lớn ấy, thì vụ cũng đã yêu cầu các công ty này phải cố gắng đưa cái về cái mực nước của cái trước lũ. Thế còn toàn bộ tất cả những cái hồ nhỏ thì là phải thường xuyên theo dõi cái mực nước và tổ chức trực.
Và kiểm soát toàn bộ tất cả những các hạng mục công trình.
Do đây là cơn bão lớn với hướng di chuyển không ổn định, sức gió khi vào bờ mạnh dần lên cấp 13, cấp 14.
Vì vậy, công tác thông báo và kêu gọi tàu thuyền di chuyển về nơi trú tránh bão an toàn.
Đang được Bộ đội Biên phòng phối hợp với Kiểm ngư, Cảnh sát biển và các địa phương gấp rút triển khai.
Đồng thời hướng dẫn tàu thuyền neo đậu theo công suất, đúng vị trí, tránh để sóng đánh chìm khi bão đổ bộ vào.
Bên cạnh đó, do Quảng Ninh, Hải Phòng, Nam Định, Thái Bình có sản lượng nuôi trồng thủy sản lớn.
Nên công tác thông báo hướng dẫn người dân bảo vệ các lồng bè nuôi trồng thủy sản đang được tập trung triển khai.
Tổng cục Thủy sản đã khuyến cáo là đề nghị các địa phương chỉ đạo hướng dẫn người dân.
Tức là phải chằng gia cố lồng bè và phủ lưới trên mặt lồng bè và di chuyển lồng bè về nơi an toàn.
Hiện nay miền Bắc đang thu hoạch lúa mùa và triển khai được trên 56% diện tích cây trồng vụ đông.
Nên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương.
Phải chuẩn bị các phương án tiêu thoát úng ở vùng trũng.
Sạt lở đất ở vùng núi, khẩn trương thu hoạch hết diện tích lúa mùa với phương châm.
Xanh nhà hơn già đồng để giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do mưa bão gây ra.
Điều đáng lo ngại là trong khi cơn bão số 7 đang chuẩn bị đổ bộ vào nước ta.
Thì trên Thái Bình Dương, bão Haima cũng đang tiến vào Biển Đông.
Việc bão trồng bão đang đặt ra những thách thức lớn, đòi hỏi công tác chuẩn bị sẵn sàng.
Các phương án ứng phó với bão của người dân, các địa phương, các bộ ngành cần được đặt lên cao nhất.